Dự kiến hôm nay Chính phủ sẽ tổ chức hội nghị trực tuyến với các địa phương.
Để triển khai nhiệm vụ kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Theo chương trình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đây được cho là sự kiện đặc biệt cho thấy sự nhất quán về quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Và trực tiếp là chính phủ về cách thức tổ chức điều hành phát triển nền kinh tế.
Tái cơ cấu chuyển đổi mô hình tăng trưởng và cũng là thể hiện sự ủng hộ của Tổng Bí thư.
Các cơ quan của Đảng với Chính phủ.
Mặt khác, việc Tổng Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị này cũng sẽ gửi thông điệp.
Tới các tỉnh, thành phố trong bối cảnh có nhiều vụ việc vừa xảy ra tại các địa phương.
Thu hút sự chú ý của người dân và dư luận.
Truyền hình Nhân dân sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về hội nghị quan trọng này.
Trong các chương trình thời sự, mời quý vị khán giả chú ý đón xem.